Đồng chí, bây giờ là bản tin 113 online ngày 22 tháng 10 của truyền hình Công nhân dân. Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, ngày 22 tháng 10, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đưa ra xử sơ thẩm 11 bị cáo trong vụ án gây thất thoát 966 tỷ đồng xảy ra tại Ngân hàng Nông nghiệp và Phát
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, 11 bị cáo bị truy tố về các tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lừa đảo, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, cố ý làm trái và vi phạm quy định về cho vay của các tổ chức tín dụng.
Các bị cáo bị xét xử gồm Lê Thành Công, nguyên tổng giám đốc công ty Dệt Kim Đông Phương, Đỗ Trọng Nhân, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Siêu Mẫu Việt, Dương Thanh Cường, Thái Cường, nguyên tổng giám đốc và giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng Tấn Phát, Lê Sơn Hùng, Phạm Hoàng Thọ đều nguyên phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất xây dựng thương mại Thanh Phát.
các bị cáo bị xét xử gồm lê thành công nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hiếu hạn sản xuất xây dựng thương mại thanh pháp lê sân hùng phạm hoàng thọ đều nguyên phó giám đốc công ty trách nhiệm hiếu hạn sản xuất xây dựng thương mại thanh pháp
Quá trình giao dịch, các bị can mới trả được hơn 107 tỷ đồng, còn chiếm đoạt là hơn 564 tỷ đồng.
Tuy nhiên, quá trình rút ruột của Cường và đồng phạm diễn ra khá dễ dàng là do hàng loạt hành vi sai phạm của cựu giám đốc Agribank chi nhánh 6 Hồ Đăng Trung và các thuộc cấp.
Theo cơ quan điều tra, từ tháng 10 năm 2010, nhóm các doanh nghiệp và cán bộ ngân hàng Agribank chi nhánh 6 đã có hàng loạt vi phạm pháp luật, gây thất thoát cho nhà nước tổng số tiền lên tới 966 tỷ đồng.
Dự kiến phiên xử sẽ diễn ra từ ngày hôm nay đến ngày 30 tháng 10. Thưa quý vị và các đồng chí, trong các bản tin trước chúng tôi có phản ánh về tình trạng nhiều người dân ở thị trấn Năm Căn, huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau điêu đứng vì vỡ hụi tiền tỷ. Và trong bản tin 113 online ngày hôm nay, chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin mới về việc xử lý các đối tượng có liên quan của cơ quan chức năng cũng như đưa ra những bài học kinh nghiệm rút ra từ vụ.
Từ những tố giác của các hụi viên và qua quá trình xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Tú Anh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tính đến thời điểm vỡ hụi, đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các hụi viên với số tiền hơn 3,5 tỷ đồng.
Do lợi dụng là các bị hại không đến bỏ hụi thường xuyên, cho nên là bị can đã lợi dụng cái vấn đề này đã.
Lập ra cái hụi khống, rồi đó là lấy tên của hội viên để hốt hụi, mà trong khi đó các hội viên là không hay biết được vấn đề trên để chiếm đoạt số tiền.
Đối với có những mà bị hại có số tiền chiếm đoạt lên có thể là tới 500-600 triệu đồng.
Cũng theo cơ quan điều tra, đây là một trong những vụ lừa đảo có quy mô lớn bằng hình thức chơi hụi xảy ra trên địa bàn thị trấn Nam Căn.
Không chỉ những người quen biết thông thường mà ngay cả những người có mối quan hệ thân thiết với đối tượng cũng bị lừa.
Và họ đều có điểm chung là cảm thấy xót xa bởi không những mất tiền mà còn mất luôn cả tình cảm. Mình cũng ăn xài tiết kiệm lại thì mình mới có dư cái đó để mình đóng hụi cho.
Rồi cho chỉ mượn như vậy mà chỉ làm như vậy thì bắt buộc phải chỉ phải có cái gì đó chỉ, tức là pháp luật sẽ giải quyết để thỏa đáng lại cái số tiền mà người ta cũng cực khổ nên mới có được như vậy. Qua vụ án này, tôi cũng xin cảnh báo với bà con là trước, trong và sau khi chơi hụi cần chú ý những vấn đề về thủ đoạn phương thức hoạt động của đối tượng. Trước nhất là một là khi tham gia chơi hụi là cần phải xác định rõ chủ hụi và các hụi viên về cái điều kiện, khả năng cũng như là về cái vốn có để đảm bảo trong vấn đề thực hiện chơi hụi.
Cái thứ hai là khi tham gia chơi hụi thì các hội viên phải đều nắm được cái danh sách và biết mặt lẫn nhau, rồi các số địa chỉ, rồi nơi cư trú ổn định, điện thoại để thường xuyên liên hệ để nắm bắt được tình hình chơi hụi.
Rồi đến ngày mà khui hụi thì các hội viên phải đều có mặt tham gia để xác định là số tiền hốt hụi rồi đóng hụi như thế nào.
Như vậy, chỉ bằng sự quen biết thông thường, nhiều hụi viên đã tin tưởng vào vẻ bề ngoài giàu có của người chủ mà tham gia chơi hụi và hàng tháng phải đóng vào số tiền không nhỏ.
Thế nhưng họ lại không quan tâm đến các hội viên khác trong danh sách có tồn tại hay không.
Đây chính là một trong những khe hở để đối tượng như Trần Tú Anh lợi dụng, ra tay lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Tại Bình Định vào lúc 18 h ngày hôm qua, trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Định phục kích bắt quả tang đối tượng Mai Quang Hiển sinh năm 1987.
Trú tại 30A đường Ngô Gia Tự, tp Quy Nhơn, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt quả tang tại đường Hoàng Quốc Việt, thành phố Quy Nhơn.
Khám xét đối tượng Hiển, cơ quan chức năng đã thu giữ ba bịch nhựa màu trắng bên trong chứa chất ma túy.
Qua đấu tranh bước đầu Mai Quang Hiển khai nhận.
Từ đầu tháng 10 đến nay đã ba lần gửi tiền vào tp hcm mua ma túy mang về Quy Nhơn bán lấy tiền tiêu xài.
Năm 2010, Hiển gây ra vụ cướp hiệu vàng Ngọc Thiện Phẩm chấn động thành phố Quy Nhơn, bị kết án 5 năm tù, mới ra trại vào cuối năm 2014.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh cho biết hiện đang bắt giữ hai đối tượng Lý Quang Vinh sinh năm 1991 và Trần Duyên Anh sinh năm 1983 về tội cướp giật tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Vinh khai nhận vào khoảng 19 h 45 phút ngày 19 tháng 10, điều khiển xe máy mang biển số 59L1 11736 chở Duyên Anh đi trên đường Nguyễn Thị Nhỏ ở phường 9, quận Tân Bình thì phát hiện chị Nguyễn Mỹ Kim đang dừng xe sử dụng điện thoại.
Duyên Anh báo cho Vinh biết rồi liền quay xe áp sát chị này giật chiếc điện thoại iPhone 6 trị giá khoảng 14 triệu đồng.
Trên đường bỏ chạy, hai đối tượng bị lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Tân Bình đang đi tuần tra phát hiện bắt giữ.
Ngày hôm qua, ngày 21 tháng 10, một vụ tấn công bằng súng xảy ra tại một nhà hàng ở thành phố Cebu, miền trung Philippines, làm hai nhà ngoại giao Trung Quốc thiệt mạng và tổng lãnh sự bị thương.
Hai người Trung Quốc gồm một người đàn ông và một người phụ nữ đã bị bắt giữ, trong đó người phụ nữ làm việc tại lãnh sự quán Trung Quốc.
Cảnh sát cũng đã thu giữ tại hiện trường một khẩu súng lục bắn tự động.
Địa điểm xảy ra vụ tấn công là nhà hàng nổi tiếng Lighthouse, chuyên phục vụ đồ ăn Philippines và.
Được nhiều chính trị gia trong nước ưa thích.
Một quản lý nhà hàng cho biết vụ việc xảy ra trong một phòng riêng của nhà hàng.
Trong một thông báo bằng văn bản, người phát ngôn Cảnh sát quốc gia Philippines Gualbert Mayer xác nhận phó lãnh sự và một nhân viên tài chính của lãnh sự quán Trung Quốc tại Cebu đã bị sát hại.
Trong khi Tổng lãnh sự Trung Quốc Tống Vinh Hoa bị thương và được đưa tới bệnh viện.
Trước đó, cảnh sát Philippines cũng cho biết một trong hai người bị bắt giữ là chồng của một nhà ngoại giao tại Tổng lãnh sự quán Trung Quốc ở Cebu.
Còn người kia là một người phụ nữ cũng làm việc ở cơ quan này.
Hiện chính quyền Philippines đang điều tra làm rõ vụ việc.
Phía Đại sứ quán Trung Quốc đang xác minh sự việc và chưa có bất cứ bình luận gì.
Ngày 21 tháng 10, Wikileaks đã công bố phần đầu tiên trong số tài liệu mà trang mạng này nói rằng lấy được từ tài khoản thư điện tử email cá nhân của Giám đốc Cơ quan Tình báo Trung ương Mỹ CIA John Brennan.
Mặc dù chưa thực sự có tài liệu thuộc hàng tối mật nào được công bố trong đợt này.
Trong số các tài liệu trên có một bảng câu hỏi điều tra lai lịch dày 47 trang từ một thư mật an ninh được ông Brennan soạn thảo năm 2008.
Ngoài ra còn có danh tính một số bạn bè và đồng nghiệp cũng như chi tiết lịch sử công việc và một số lượng lớn thông tin cụ thể về các cá nhân và gia đình khác.
Vụ rò rỉ này là một sự bẽ mặt đối với lãnh đạo tình báo hàng đầu của Mỹ và Wikileaks tuyên bố nhiều tài liệu nữa sẽ tiếp tục được công bố trong những ngày tới.
Cùng ngày, CIA đã lên án vụ tin tặc xâm nhập tài khoản thư điện tử cá nhân của giám đốc CIA John Brennan.
Coi đây là một tội ác, đồng thời khẳng định cho đến nay chưa có dấu hiệu có thông tin mật nào bị rò rỉ.
Cuộc chiến chống lực lượng nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại Syri do không quân Nga tiến hành tiếp tục thu được nhiều thành công trong những ngày gần đây.
Chỉ tính riêng trong 24 giờ qua, Nga đã tấn công 83 mục tiêu của IS và các tổ chức khủng bố khác.
Theo thông báo của Bộ Quốc phòng Nga, 46 đợt xuất kích nhằm vào 83 mục tiêu cơ sở hạ tầng.
Ở các tỉnh Hama, Idlib, Aleppo và Deir. Cũng trong chiến dịch này, quân đội Nga đã phá hủy nhà máy chế tạo bom của nhóm Al-Nusra thuộc mạng lưới Al-Qaeda tại khu vực gần thành phố Aleppo.
Trong một động thái có liên quan vào ngày 21 tháng 10, Ngoại trưởng Qatar cho biết nước này vốn là một bên hậu thuẫn quan trọng.
Ở mức là từ 45 đến 50%. Đặc biệt trong ngày hôm nay và ngày mai, thời tiết vẫn khô và gây cảm giác khó chịu.
Còn ban đêm, nhiệt độ có thể xuống dưới mức là từ 21 đến 24 độ, thậm chí vùng núi có nơi xuống dưới mức 20 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, trong 3 ngày tới, độ ẩm và nhiệt độ ít có sự biến đổi.
Phổ biến trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có thể sẽ có mưa dông cục bộ vài nơi. Nhiệt độ cao nhất trong ngày đạt trong khoảng là từ 31 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 23 đến ngày 25, trời mây thay đổi, ngày có nắng gián đoạn, chiều tối và đêm sẽ có mưa rào và dông vài nơi.
Tập trung nhiều tại các tỉnh thuộc khu vực Nam của Tây Nguyên, nên nhiệt độ tăng nhẹ khi phổ biến trong khoảng là từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Nam Bộ trong ngày hôm nay và ngày mai, thời tiết phổ biến có nắng gián đoạn vào ban ngày, chiều tối sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Nên nhiệt độ sẽ không quá cao, thời tiết dễ chịu. Tuy nhiên, trong 2 ngày nghỉ cuối tuần, mưa có xu hướng giảm hơn về diện và lượng.
Riêng khu vực miền Tây của Nam Bộ vẫn có thể sẽ có mưa rào rải rác vào lúc chiều tối, nên nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
với nhiệt độ đạt ở mức là từ 32 đến 34 độ.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.